Sáng nay 17 tháng 7, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc làm việc của Thường trực Chính phủ.
Với Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp để lắng nghe giải quyết các vấn đề.
Đối với cơ quan mới chính thức đi vào hoạt động cách đây 10 tháng.
Phát biểu tại phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu các ý kiến tập trung thảo luận.
Tháo gỡ trên tinh thần phối hợp chặt chẽ, tạo thuận lợi nhất cho Ủy ban Quản lý vốn nhà nước.
Tại các doanh nghiệp hoạt động có hiệu quả, kịp thời hơn.
Thủ tướng yêu cầu Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại các doanh nghiệp cần phải có tinh thần cầu thị cao.
Tiếp thu ý kiến các bộ ngành để tiếp tục hoàn thiện, nâng cao hiệu quả hoạt động.
Ý kiến của đại diện các doanh nghiệp đều chỉ ra những khó khăn hạn chế và các vướng mắc trong cơ chế.